Sau 2 năm sửa chữa, chợ Bình Tây hay còn được gọi là chợ lớn, một trong những ngôi chợ lâu đời nhất tại thành phố Hồ Chí Minh đã được hoàn thành và mang một diện mạo mới.
Hiện tại thì các tiểu thương đang phấn khởi chuẩn bị hàng hóa để quay trở lại buôn bán kể từ đầu tháng 11 này.
Thời điểm này, các tiểu thương bắt đầu nhận bàn giao sạp chợ để thực hiện di dời từ chợ tạm đến chợ Bình Tây theo nguyên tắc công khai, minh bạch, dân chủ.
Hoạt động kinh doanh, buôn bán chính thức bắt đầu từ ngày 15 tháng 11.
Hầu hết tiểu thương cho biết, sau khi hoàn thành lắp kệ, lắp điện thoại, quạt, vân vân sẽ dọn hàng vào để sẵn xong trước ngày mở cửa. Tiểu thương chợ Bình Tây rất là hoan nghênh.
Cho ban quản lý đã sửa sang những cái sạp để cho tiểu thương vô trước Tết, mà trong vòng đây là chúng ta đã khang trang mát mẻ hơn ngoài kia rất là nhiều. Nói gì bây giờ là Tết vô đây sẽ thoải mái và Tết trưng bày hàng hóa cũng dễ hơn ngoài kia, rồi khách hàng đi mua nó cũng thoải mái hơn nhiều, nó không có bị nóng nực như ngoài kia.
Rất là vui khi mà trở lại mái nhà xưa. Tại vì cái môi trường á, kinh doanh nó thông thoáng, mát mẻ hơn và nó sẽ tạo nhiều thuận lợi để mà mấy cô làm ăn.
Sạp cũ của cô với cô ở đây sau 2 năm chịu đựng ở chợ tạm á, khi mà trở về được chỗ cũ á, với không khí thoáng mát như thế này á.
Thì mấy cô nói chung là tiểu thương tụi cô rất là phấn khởi.
Ngoài các hạng mục chính được xây dựng mới, ban quản lý chợ còn lắp đặt hệ thống thoát hiểm, phòng cháy chữa cháy, camera an ninh để đảm bảo tiểu thương buôn bán an toàn.
Tổng kinh phí sửa chữa chợ khoảng 104 tỷ đồng.
Chợ Bình Tây nằm ở quận 6, được xây dựng từ năm 1928, là ngôi chợ lớn và có kiến trúc đẹp nhất ở thành phố Hồ Chí Minh, nằm trong khuôn viên rộng.

đầu tháng bốn năm hai nghìn mười bảy chợ được quỹ ban nhân dân thành phố hồ chí minh xếp hạng di tích cấp thành phố

đầu tháng bốn năm hai nghìn mười bảy chợ được đổi tên thành chợ bình tây chợ có quy mô hơn một bốn trăm linh sạp hàng với nhiều mẫu mã hàng hóa đa dạng